Vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường, nghe Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc xây dựng, ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019.
Và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan.
Hạ sĩ quan, công nhân công an tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Bên cạnh đó, Luật Công an Nhân dân 2018 chưa quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí.
Về thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Nên việc áp dụng còn khó khăn bất cập.
Quy định về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ, chức danh của sĩ quan Công an Nhân dân còn một số vướng mắc. Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích sau: thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới. Thể chế hóa quan điểm chỉ đạo điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 25 ngày 23 tháng 5 năm 2018 của Hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung, thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu.
Đối với những ngành nghề đặc biệt, người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu chung.
Về nội dung cơ bản của dự án luật, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết.
Sẽ sửa đổi một số khoản tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành. Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng thời hạn xét thăng bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn ít nhất đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng bổ sung quy định giao Chính phủ quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác. Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điều tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng bổ sung quy định cụ thể.
Vị trí có bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân, gồm một vị trí có cấp hàm cấp tướng là thượng tướng.
Vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng, quy định trưởng công an thành phố thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Và trung đoàn trưởng có bậc hàm cao nhất là đại tá.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết luật sẽ bổ sung quy định.
Và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất của công nhân công an, nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Bổ sung quy định kéo dài hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với sĩ quan công an nhân dân trong trường hợp đặc biệt.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3, khoản 4 điều 30, sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42 theo hướng.
Chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Với những lý do như đã nêu trong các tờ trình của chính phủ và cho rằng việc ban hành luật này nhằm thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân, thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân.
Bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.